Việc di rời theo quy hoạch nhóm cảng biển ở Đông Nam Bộ đang gây ra nhiều nghịch lý và bất cập.
Tuy nhiên, trên góc độ quản lý nhà nước giữa hàng hải, đường thủy nội địa và các địa phương.
Cũng đang bộc lộ nhiều điểm chồng chéo nhau, dẫn tới tình trạng cha chung không ai khóc.
Điều này không chỉ tạo kẽ hở cho các doanh nghiệp cảng vi phạm quy định về hoạt động cảng.
Mà còn ảnh hưởng lớn đến dịch vụ logistics ở khu vực hoạt động hàng hóa lớn nhất nước này.
Đây là hệ thống cảng container Trường Thọ nằm cạnh bờ sông Sài Gòn thuộc địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa khu vực 3, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Cụm cảng container này đang ngày càng mở rộng ra.
Trước đây chỉ có một cảng, nhưng hiện đã lên tới 6 cầu cảng như thế này.
Và bản thân họ cũng không nắm rõ lưu lượng hàng hóa qua cảng này.
Bởi gần 5 năm qua, cảng container Trường Thọ đã ủy quyền quản lý cho Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị này cho rằng những đoạn tuyến cảng nội địa đã bàn giao cho địa phương quản lý.
Cần phải được xem xét lại bởi sự trông chéo quản lý nhà nước sẽ gây ra nhiều hệ lụy. Cơ chế xin cho thì hôm nay có thể là tuyến hàng hải, hôm sau thì lại là có tuyến đường thủy nội địa.
Mặc dù chính phủ đã chỉ đạo cấm mở bến cảng mới trong hệ thống cảng Đông Nam.
Bộ khi quy hoạch và di rời các bến cảng ở đây nhằm đưa tất cả các bến cảng này ra cụm cảng Cái Mép Thị Vải.
Tuy nhiên do sự trồng chéo quản lý nên xuất hiện nhiều bến cảng container mới dưới danh nghĩa bến cảng xà lan.
Và ngay bản thân Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh cũng không nắm được thực tế hoạt động của những bến cảng này.
đặc biệt trong năm qua những quy hoạch về quy hoạch ở bên đường thủy đô địa
Bên Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh. Đấy cũng là một cái trong những cái vướng mắc bây giờ là quy hoạch không thống nhất.
Giữa quy hoạch cảng biển và quy hoạch đường thủy nội địa.
Rõ ràng quy hoạch cụm cảng số 5 theo chỉ đạo của chính phủ đã triển khai được một thời gian dài.
Đặc biệt trong 5 năm qua, Bộ Giao thông Vận tải thực hiện đề án nâng cao hiệu quả về quy hoạch này.
Thế nhưng với những hạn chế về quản lý cũng như phân cấp thiếu minh bạch đang khiến hoạt động vận tải theo chuỗi logistics cũng như khai thác các cảng biển, cảng đường thủy nội địa còn quá nhiều bất cập và cần thiết phải được chấn chỉnh bởi cụm cảng này đang chiếm phần lớn lưu thông hàng hóa vận tải biển toàn quốc.